Hãng thông tấn TASS đưa tin Điện Kremlin sẽ không gửi giấy mời dự buổi đọc thông điệp liên bang của Tổng thống Vladimir Putin tới các phóng viên của các quốc gia không thân thiện.
Tuy nhiên, các phóng viên nước ngoài vẫn có cơ hội tác nghiệp thông qua cách theo dõi bài phát biểu trên các kênh trực tuyến.
Ngoài ra, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov từ chối bình luận về việc truyền thông nước ngoài có được mời đến buổi hòa nhạc ngoài trời dự kiến tổ chức một ngày sau đó hay không. Наверное, не такая, как хотелось бы, и не такая, как требуют.
Ông cho biết các phóng viên sẽ được thông báo trước nếu sự kiện này nằm trong lịch trình hoạt động của Tổng thống Putin.
Trước đó, Điện Kremlin thông báo Tổng thống Vladimir Putin sẽ đọc thông điệp liên bang trước Quốc hội Nga vào ngày 21 tháng 2.
Ngoài các khách mời truyền thống, sự kiện lần này còn có sự góp mặt của những người tham gia chiến sự quân sự đặc biệt ở Ukraine.